Từ hôm nay ngày 12 tháng 8, Bệnh viện Chợ Rẫy đưa vào hoạt động 30 số điện thoại di động.
Chuyên tư vấn khám bệnh online qua điện thoại cho bệnh nhân không phải là bệnh nhân mắc COVID-19.
Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa triển khai 30 số điện thoại nhằm tư vấn khám bệnh online cho bệnh nhân.
Không phải bệnh nhân mắc covid mười chín.
Theo đó, với 30 số điện thoại di động này đại diện cho 30 chuyên khoa từ ung thư, nội tiết, tim mạch.
Chấn thương chỉnh hình, thần kinh hô hấp, tiêu hóa tiết niệu, thận nhân tạo, chăm sóc giảm nhẹ.
Sẽ thường trực 24 trên 24 để tư vấn khám bệnh qua điện thoại hoặc video call cho bệnh nhân.
Khi bệnh nhân có thắc mắc về các bệnh lý nói trên.
Các tổng đài viên của Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ bắt đầu hoạt động từ 9 giờ sáng nay 12 tháng 8.
Với giải pháp mang tính thực tiễn nói trên của Bệnh viện Chợ Rẫy, không chỉ những bệnh nhân Covid-19 được điều trị.
Mà các bệnh nhân mắc bệnh lý khác vẫn được chăm sóc sức khỏe an toàn trong mùa dịch.
Để tránh mất thời gian cho việc tư vấn, người bệnh có nhu cầu tư vấn khám bệnh online.
Không phải bệnh Covid-19, hãy liên hệ qua số điện thoại đường dây nóng của chuyên khoa cần khám.